Trước những thay đổi khó lường của thời tiết và ảnh hưởng nặng nề do biến đổi khí hậu thì thời gian gần đây tỉnh Hậu Giang luôn phải đối mặt với tình trạng khô hạn và mặn xâm nhập cao, ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống của người dân.
Trước dự báo nồng độ mặn sẽ lấn sâu trên địa bàn, cùng với đó là các đợt triều cường sẽ ảnh hưởng lớn đến sản xuất của người dân vùng trũng.
Ngành chức năng cùng người dân đã và đang tích cực ứng phó bằng nhiều biện pháp nhằm bảo vệ an toàn diện tích lúa, vườn cây trái và hoa màu.
Huyện Long Mỹ và thành phố Vị Thanh là hai địa phương của tỉnh Hậu Giang đang chịu ảnh hưởng nặng của tình hình xâm nhập mặn theo triều cường biển Tây.
Hiện tại một số điểm chính trên địa bàn thành phố Vị Thanh có nồng độ mặn đo được từ 7,4 gam một lít đến hơn 10 gam một lít.
Còn trên địa bàn huyện Long Mỹ, độ mặn tại các điểm chính đều vượt mức 2 gam một lít, trong đó có một số điểm đang ở mức rất cao lên tới 10,2 gam một lít.
Do cái mặn năm nay nó đến sớm hơn khoảng một tháng so với các năm trước, cho nên thì công tác chuẩn bị.
Chúng tôi đã bắt đầu từ tháng 11, cuối tháng 11 năm 2019, đến khoảng giữa tháng 12 thì chúng tôi đã bắt đầu xuống các cái đập thời vụ.
Khi mà nồng độ mặn bắt đầu vào địa bàn khoảng 1/1000 đó, thì chúng tôi đã cho xuống các cái đập thời vụ.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng cho đóng các cái cống để đảm bảo ngăn mặn cho việc phục vụ lấy nước phục vụ cho cái lúa đông xuân năm 2019-20 này.
Để bảo vệ gần 30.000 hectare đất sản xuất nông nghiệp bị ảnh hưởng bởi xâm nhập mặn, ngoài giải pháp vận hành các công trình, cống đập thời vụ được đắp kịp thời để ngăn mặn.
Người dân cũng đã chủ động nạo vét kênh mương, tạo độ sâu để tích chữ nhiều nước ngọt, kết hợp tưới tiêu phục vụ sản xuất nông nghiệp một cách tiết kiệm.
Có thể nói dù xâm nhập mặn đang diễn ra gai gắt, nhưng nhờ chủ động thực hiện nhiều phần việc cần thiết từ trước, trong và sau Tết của ngành chức năng và người dân.
Không để xảy ra thiệt hại nào do mặn gây ra. Tuy nhiên, với dự báo là độ mặn sẽ còn tiếp tục tăng cao trong thời gian tới, nên ý thức về việc chủ động phòng chống của người dân trong lúc này là rất cần thiết.